Ban An toàn Giao thông tỉnh Đồng Nai đã có văn bản kiến nghị Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Chỉ đạo tạm dừng thu phí tại trạm thu phí BOT cầu Đồng Nai thuộc Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng cầu Đồng Nai.
Nguyên nhân vì nhà đầu tư BOT không nghiêm túc phân luồng, bảo đảm an toàn giao thông tại nút giao ngã tư Vũng Tàu.
Khiến xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông chết người.
Theo thống kê, tại khu vực hầm chui ngã tư Vũng Tàu đã xảy ra 9 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 6 người, bị thương 7 người.
Tại dự án cầu An Hảo, hệ thống chiếu sáng và đèn tín hiệu không hoạt động hơn một tháng nay.
Ban an toàn giao thông tỉnh Đồng Nai nhiều lần có văn bản nhắc nhở và yêu cầu khắc phục.
Nhưng công ty cổ phần đầu tư xây dựng cầu Đồng Nai vẫn không thực hiện.
Trước tình hình trên, Ban An toàn Giao thông Đồng Nai đề nghị Cục Quản lý Đường bộ 4.
Xem xét việc thực hiện trách nhiệm của nhà đầu tư đối với việc bảo đảm an toàn giao thông tại các khu vực nêu trên.
Đồng thời, kiến nghị Tổng cục Đường bộ Việt Nam chỉ đạo việc dừng thu phí tại trạm thu phí ngã tư Vũng Tàu.
Cho đến khi nhà đầu tư thực hiện xong những tồn tại nêu trên.